Năm nay tình hình hạn hán và xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh Bến Tre diễn ra rất gay gắt.
Ảnh hưởng đến sản xuất cũng như cuộc sống của người dân.
Nước mặn thì cũng làm suy giảm cách điện của bộ phận cách điện và tiêu hao điện, gián đoạn cung cấp điện.
Để có thể ngăn ngừa sự cố điện thì công ty điện lực Bến Tre đã xây dựng kế hoạch kiểm tra lưới điện.
Nhằm đảm bảo cung ứng điện phục vụ nhu cầu của khách hàng.
1 giờ sáng, tổ công tác của công ty điện lực Bến Tre đã có mặt tại các xã vùng ven biển như An Nhơn, Thạnh Phong, Thạnh Hải.
Của huyện Thạnh Phú để kiểm tra lưới điện.
Thời gian từ 1 giờ đến gần sáng là cao điểm của hiện tượng phóng điện do ảnh hưởng của sương muối vào ban đêm.
Sự cố về điện do hiện tượng phóng điện từ những thanh sứ cách điện xảy ra thường xuyên trong mùa hạn hán xâm nhập mặn.
Nguyên nhân do nước mặn nên sương muối bốc hơi và bám vào thanh sứ gây ra hiện tượng phóng điện.
Làm tăng nguy cơ gây hư hỏng đường dây. Nắm được như vậy, chúng ta ghi nhận lại và chúng ta mới có được kế hoạch để vệ sinh cái xứ cách điện đó cho nó phù hợp, hiệu quả để phục hồi cái cách điện đó nhằm đảm bảo cái sự an toàn, vận hành an toàn của đường dây.
Ngoài kiểm tra lưới điện, rửa xứ, nhân viên điện lực còn cung cấp số tổng đài điện lực để người dân tiện liên hệ.
Từ đầu năm đến nay, ngành điện tại tỉnh Bến Tre đã tiếp nhận hơn 4.500 cuộc gọi giải quyết về sự cố điện.
Thời gian giải quyết trung bình là 1,43 giờ cho mỗi trường hợp, tỷ lệ giải quyết là 100%. Mấy hộ dân tôi đây cũng như là điện sợ nhiều khi là nó chập điện rồi nó cháy này kia nhà cửa vậy đó, cũng như là điện.
Trong mùa hạn hán xâm nhập mặn thường hay xảy ra sự cố điện.
Trong đó nhu cầu sử dụng điện của người dân để bơm tưới vào trong sinh hoạt khá lớn.
Vì vậy, giải quyết nhanh chóng sự cố về điện.
Giúp nhiều hộ gia đình khắc phục phần nào ảnh hưởng.
Thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn gây ra.